các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Thôi, hãy là người lái xe văn minh nhé ạ. Thưa quý vị, câu chuyện trên cũng là lời cảnh tỉnh về tình người giữa xã hội ngày nay.
Ai cũng có công việc và cuộc sống bận rộn riêng, thế nhưng chỉ cần một hành động nhỏ cũng có thể thay đổi rất nhiều điều.
Thậm chí là cứu một mạng người vô tội. Phải trải qua sinh tử mới biết mạng sống đáng quý như thế nào.
Trước khi làm điều gì, hãy đặt mình vào vị trí của người khác để hiểu và thông cảm cho nhau hơn.
Hy vọng rằng sẽ không còn những trường hợp đau lòng như câu chuyện trên nữa.